Tại tỉnh Thái Nguyên, sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và công khai.
Chiều nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và bế mạc đại hội.
Đại hội đã thảo luận tham gia nhiều ý kiến thiết thực, tâm huyết và thống nhất thông qua các văn kiện quan trọng trình đại hội.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 20, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 51 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy. Đại hội cũng bầu ra 21 đại biểu chính thức và 3 đại biểu dự khuyết.
Đại diện cho hơn 93.000 đảng viên của Đảng bộ tỉnh đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội đã thông qua nghị quyết với mục tiêu xây dựng Thái Nguyên trở thành một trong những trung tâm kinh tế công nghiệp hiện đại.
Của khu vực Trung Du, miền núi phía Bắc và vùng thủ đô Hà Nội vào năm 2030.